Trên hầu khắp các tỉnh thành của cả nước, sự kiện đếm ngược Countdown 2019 cũng đã diễn ra tưng bừng.
Những bữa tiệc nhạc hội làm cho tiết trời mùa đông giá rét cũng trở nên ấm áp hơn trong dòng người đang nô nức chào đón năm mới.
Cùng với các tỉnh thành trên cả nước, thành phố Hoa Phượng Đỏ cũng đã diễn ra sự kiện đếm ngược Countdown 2019 vào tối cuối cùng của năm tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp.
Bữa tiệc nhạc hội làm cho tiết trời mùa đông giá rét cũng trở nên ấm áp hơn trong dòng người đang nô nức chào năm mới 2019.
Tất cả như hòa vào không khí đón xuân rộn ràng, tưng bừng cùng các hoạt động trẻ trung, sôi động, ngập tràn sắc xuân.
Không khí năm mới đã tràn ngập khắp nẻo đường thành phố rực rỡ cờ hoa.
Sự háo hức phấn khởi chào đón năm mới hiện lên qua ánh mắt, nụ cười của mỗi người dân thành phố Hải Phòng.
Ngay từ chập tối 31 tháng 12.
Dòng người khắp các ngả đường trong thành phố đã đổ về quảng trường 29 tháng 3.
Để sẵn sàng cho bữa tiệc âm nhạc Đà Nẵng chào xuân.
Và cùng tham gia khoảnh khắc đếm ngược đón giao thừa 2019.
Không chỉ đông đảo các tầng lớp nhân dân Đà Nẵng mà du khách thập phương cũng có mặt tại đây.
Chúc cho gia đình em có sức khỏe, mọi người đều vui vẻ, rồi anh em trong gia đình hòa thuận.
Cùng với các hoạt động chào đón năm mới 2019.
Từ nay đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trên địa bàn thành phố sẽ tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ sôi động và hấp dẫn.
Nhằm phục vụ đời sống văn hóa tinh thần cho các tầng lớp nhân dân và du khách trong nước, quốc tế đến với Đà Nẵng.
Tối 31 tháng 12, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tổ chức sự kiện Hội An chào năm mới.
với nhiều hoạt động chào đón năm mới
Nhiều hoạt động giải trí sôi động được diễn ra tại vườn tượng An Hội.
Hàng ngàn du khách trong và ngoài nước đã tụ họp tại đây để cùng chào đón năm mới 2019.
Đặc biệt, ngay trong đêm giao thừa đã diễn ra các sự kiện vinh danh công ty lữ hành.
Đưa khách tham quan du lịch phố cổ Hội An nhiều nhất trong năm 2015.
Cũng như chào đón vị khách quốc tế thứ 3,8 triệu đến Hội An.
Đây cũng là dịp tỉnh Quảng Nam bày tỏ sự quan tâm, gửi lời tri ân dành cho du khách đến với địa phương.
Cam kết về Quảng Nam, một điểm đến du lịch hấp dẫn.
Thân thiện và an toàn.
cùng với những kết quả đạt được thì sẽ thúc đẩy phát biểu mạnh du lịch cho người
Đón thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới tại thành phố Hội An.
Có màn bắn pháo hoa và các hoạt động khiêu vũ, hóa trang đường phố.
Hàng nghìn du khách sẵn sàng che dù, mặc áo mưa.
Để có thể hòa chung niềm vui chào đón năm mới tại thành phố thơ mộng này.